Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức, trước vấn đề mà dư luận đang đặc biệt quan tâm là vụ việc tại trường tiểu học Nam Trung Yên.
Đại diện Ban Tuyên giáo Thành ủy khẳng định thành phố Hà Nội sẽ xử lý nghiêm vụ việc này, sai đến đâu xử lý đến đó.
Theo đó, ông Trần Xuân Hà, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội cho biết, lãnh đạo thành phố đã có những ý kiến chỉ đạo rất quyết liệt đối với vụ việc xảy ra tại trường tiểu học Nam Trung Yên.
Ngoài hình thức kỷ luật cách chức hiệu trưởng và phó hiệu trưởng, bà Tạ Thị Bích Ngọc và Nguyễn Thị Hương cũng đồng thời bị đề nghị xử lý kỷ luật đảng viên, hình thức xử lý sẽ căn cứ vào quy định của Đảng.
Ông Trần Xuân Hà cũng cho biết về mặt pháp luật, các cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ sai phạm đến đâu xử lý đến đó.
Điều này thể hiện sự quyết liệt của lãnh đạo thành phố, không có sự dung túng bao che, xử lý rất khách quan trên tinh thần đúng người đúng tội.